Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 8, cả nước đã có 228.816 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Trên tổng số 445.291 ca nhiễm mới của đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Con số trên cho thấy hơn 50% bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là gần 20 triệu liều.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay cho biết, trong 12 giờ qua, thành phố ghi nhận 13 ca mắc mới.
Trong đó 7 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Tất cả các ca này đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt tại cộng đồng.
Liên quan đến vụ án giết người yêu rồi tự sát xảy ra tại một nhà trọ ở tổ 9 phường Hòa Thọ Tây.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng vừa nhanh chóng làm rõ.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đức Hiếu, 29 tuổi.
Chú huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, là hung thủ gây ra vụ giết người nói trên.
Theo cơ quan điều tra, Hiếu và chị Nguyễn Thị Thu Hương, 19 tuổi, chú xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Vốn có quan hệ tình cảm với nhau.
Cả hai cùng thuê nhà ở một dãy trọ trên địa bàn phường Hòa Thọ Tây.
Thời gian gần đây, chị Hương đòi chia tay và thường xuyên thể hiện tình cảm với những người đàn ông khác.
Bực tức, vào tối ngày 29 tháng 8, Hiếu đã ra tay sát hại chị Hương.
Sau đó Hiếu cũng dùng dao tự cắt cổ mình nhưng bất thành.
Và bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ.
Vào chiều ngày 30 tháng 8, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại căn nhà trong hẻm số 50 Phan Đình Phùng.
Quận Phú Nhuận, tp hcm, khiến một người phụ nữ tử vong và nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Căn nhà xảy ra hỏa hoạn diện tích chỉ khoảng 40 m hai nằm cuối hẻm.
Đây là nơi ở của một gia đình gồm 4 người.
Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân vụ cháy.
Có thể do bình ga phát nổ trong lúc nấu ăn.
Vụ cháy khiến một người phụ nữ tử vong, nhiều tài sản trong nhà bị hư hỏng nặng.
Căn nhà đối diện cũng bị thiệt hại một số tài sản.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đang làm văn bản chuyển hồ sơ sai phạm tài chính.
Tại trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk sang cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra theo quy định.
Trước đó, thanh tra tỉnh đã vào cuộc xác minh và phát hiện nhiều sai phạm tại trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Theo đó, trước ngày 28 tháng 10 năm 2020, ông Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng và ông Trần Văn Khương.
Phụ trách kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk đã lập khống 20 bộ hồ sơ, chứng từ, thanh toán khống.
Với số tiền 1,854 tỷ đồng.
Trong đó 13 hóa đơn có dấu hiệu mua bán đất bất hợp pháp.
Ngoài 20 bộ hồ sơ nêu trên, còn có 3 bộ hồ sơ chứng từ chi thanh toán khống với số tiền hơn 88 triệu đồng.
Sau khi bị phát hiện, ông Hòa và ông Khương đã nộp lại.
1,854 tỷ đồng từ 20 bộ hồ sơ khống kia.
Nhưng những hành vi này đã vi phạm các quy định về quản lý tài chính.
Còn đối với ba bộ hồ sơ chứng từ chi thanh toán khống với số tiền hơn 88 triệu đồng là hành vi khai man chứng từ kế toán.
Thưa quý vị, chỉ sau một tuần thi công, một ngày một đêm, hôm nay, ngày hôm qua ngày 30 tháng 8.
Bộ Công an đã tổ chức lễ khánh thành đưa vào hoạt động Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín tại số 17 đường Phạm Hùng, xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Dự buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cùng các đồng chí trong tổ công tác đặc biệt của chính phủ tại khu vực phía Nam.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết.
Từ khi Covid-19 xuất hiện đến nay, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh bùng phát phức tạp ở thành phố và các tỉnh phía Nam.
Bộ Công an đã có nhiều giải pháp kịp thời, quyết liệt, đóng góp tích cực hiệu quả đối với công tác chống dịch tại những điểm nóng.
Đặc biệt, với việc chủ trì xây dựng các trung tâm điều trị mà tiêu biểu là Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc có quy mô 300 giường trong thời gian ngắn kỷ lục 7 ngày.
Công an nhân dân đã nêu cao tinh thần ở đâu cần, ở đâu khó có công an, luôn sung kích đi đầu trên mọi trận tuyến gian khó cam go.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khánh thành Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao tinh thần và trách nhiệm của lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh đây là một minh chứng hiệp đồng tác chiến, không còn phân biệt giữa lực lượng vũ trang, dân sự mà là cuộc chiến chung, tất cả vì chiến thắng đại dịch.
Với quy mô 300 giường bệnh, bệnh viện được thiết kế thành hai khối nhà điều trị người bệnh COVID-19 và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Ngoài ra, bệnh viện còn có nhiệm vụ tổ chức thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.
Để đảm bảo sẵn sàng thu dung điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Biến nặng và nguy kịch, Bộ Y tế chỉ đạo Bệnh viện Đại học Y Hà Nội khẩn trương thi công bệnh viện dã chiến tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội với quy mô là 500 giường bệnh.
Dự kiến bệnh viện sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 9.
Và trong chiều ngày 30 tháng 8 thì đoàn công tác của Công an thành phố Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã phối hợp kiểm tra đột xuất công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại đây.
Sau hơn một tháng thi công, đến thời điểm này, các hạng mục của bệnh viện đã cơ bản hoàn thành và chuẩn bị đưa vào vận hành, điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19 có chuyển biến nặng và nguy kịch.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành rà soát các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, hạ tầng, đường giao thông, nguồn nước phục vụ chữa cháy, lối thoát nạn, hệ thống trang thiết bị phương tiện phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là tại khu vực điều trị bệnh nhân, phòng chứa khí nén và tháp cung cấp oxy cho bệnh viện.
Qua đó, đoàn kiểm tra cũng đã đưa ra những kiến nghị, hướng dẫn cụ thể, đặc biệt là các giải pháp tăng cường ngăn cháy lan giữa các hạng mục công trình, đề phòng nguy cơ cháy nổ đối với các đường ống dẫn khí áp lực cao, trạm khí y tế, khu vực đặt máy phát điện.
Thứ nhất là lập hồ sơ quản lý theo dõi hoạt động phòng cháy cháy khi mà bắt đầu đưa vào hoạt động.
Cái thứ hai nữa là sẽ nắm bắt được các cái trang thiết bị kỹ thuật hiện có đã lắp đặt tại công trình, đặc biệt là các cái hệ thống kỹ thuật mà có liên quan và có nguy cơ cháy nổ cao.
Công an quận cũng đã lên kế hoạch để phối hợp với trường Đại học Y là đơn vị vận hành bệnh viện dã chiến sau này để tổ chức một số các lớp tập huấn nghiệp vụ phòng cháy cháy và tuyên truyền các kiến thức pháp luật phòng cháy cháy đối với những cán bộ công nhân viên mà làm việc tại bệnh viện dã chiến này.

Công an phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết cũng phát hiện bắt giữ một đối tượng cất giấu ma túy trong khẩu trang y tế. Đây là hai trong rất nhiều vụ việc liên quan đến tình hình an ninh trật tự cũng như liên quan đến các đối tượng ma túy mà lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ được trong thời gian qua.
Điều này cho thấy lực lượng công an đã và đang thực hiện rất tốt nhiệm vụ kép là vừa nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo công tác giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, với số lượng hàng ngàn ca F0 cách ly tại nhà cần bình oxy hỗ trợ đang đặt ra bài toán cung ứng cho trung tâm y tế địa phương cũng như là cho các đội tình nguyện.
Trước thực tế một số lượng lớn bình oxy vì nhiều lý do thất thoát, lực lượng tình nguyện đang kêu gọi các gia đình chủ động gửi trả mặt hàng này, san sẻ để nhiều hoàn cảnh khác có khí thở.
Gần một tháng qua, chuyến xe oxy không đồng của nghệ sĩ Việt Hương cùng cộng sự đã hỗ trợ kịp thời hàng nghìn trường hợp F cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, thống kê vào cuối tuần qua, 600 trên 1.000 bình chưa thể thu hồi vì lý do khách quan lẫn chủ quan.
Nhiều trường hợp, một là họ đem họ bán luôn, hai là họ bị F0 nặng, họ để cái bình trong nhà, họ khóa cửa, họ đi luôn, đi cách ly luôn, rồi cái bình cách ly trong nhà luôn, sau đấy cái bình ra. Trường hợp thứ ba, lúc mà cái xe tới ò e ò e, gia đình gung, gia đình lo, gia đình hồi hộp, gung gung quá, chạy chạy rồi xong cái bình đó chắc của y tế, tại thấy xe ò e tới, xe đỏ tới, tưởng xe y tế đâu biết xe chị, ò e tới đem cái bình này vác trả lại y tế.
Tụi chị xin nhắc lại là tụi chị không có lấy tiền cọc, tại vì nếu lấy tiền cọc cái bình này 1,3 triệu, lỡ có người nào không có 1,3 triệu làm sao người ta thở.
Cho nên chị phi luôn, không có lấy đồng cắt nào, đưa cái bình y trơn tới thở rồi trả cho chị là được.
ATMOC, mô hình tiên phong hỗ trợ khí thở cho bệnh nhân F cách ly tại nhà, cũng từng gặp tình huống tương tự.
Một mặt tình nguyện viên của quận đoàn, đoàn phường còn mỏng nên không thể vừa phục vụ gia đình người bệnh vừa truy thu bình.
Mặt khác, các gia đình F cũng chưa đủ kênh thông tin để xử trí với vật dụng y tế này.
một công như vậy là khoảng được một bảy trăm linh cái đúng không tới hai tỷ mấy rồi
Á thì họ có để mua bình oxy đâu vậy, nó rất là tốn kém. Bây giờ mình đi một công như vậy là khoảng độ 1.700 cái đúng không? Tới 2 tỷ mấy rồi. Cái số tiền để mà kêu gọi mạnh thường quân thì cũng đâu phải là nhiều đâu.
Các nhà máy sang chiết oxy trên địa bàn tp hcm vẫn đủ công suất cung ứng cho số lượng F tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Tuy nhiên, số lượng bình hiện tại đang còn phải phục vụ cho những bệnh viện dã chiến, trung tâm hồi sức công suất lớn.
Do đó hiện tại đang cần sự san sẻ của gia đình bệnh nhân trong bài toán khí thở.
Phun cái sơn lên này là tên và cái số điện thoại.
Đề đã đề là đã miễn phí rồi, miễn phí hoàn toàn đó.
Và để số điện thoại và đội thiện nguyện để trả lại cho mình.
Mình chỉ xin và giải quyết được tới đó thôi, còn tới nữa thì do cái lòng của họ thôi.
Bây giờ cái vấn đề là mình nói để mà mọi người hiểu được cái vấn đề mình đang muốn là phải trả lại cho mình cái bình.
Chứ mình không có đi lục lại để mình đi kiếm những cái bình kia thì nó sẽ mất thời gian.
Cứ ai có lòng thì trả lời cho mình thôi.
Còn không có lòng hay lỡ bán rồi thì thôi, bây giờ mình đi kiếm cách khác.
Bên cạnh các nhà máy sản xuất oxy tại quận huyện vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có thêm một số trung tâm lưu động để sẵn sàng hỗ trợ kịp thời nhu cầu oxy y tế của các bệnh viện trên địa bàn.
Trung tâm y tế phục vụ bệnh nhân Covid-19 cùng mạng lưới tình nguyện viên tiếp tục được mở rộng.
Để nhanh chóng nhất đưa khí thở đến với f.
Gia đình có người bệnh cần cập nhật những hotline gần nhất để được hỗ trợ tại nhà.
Tránh di chuyển gia tăng nguy cơ lây nhiễm cộng đồng.
Thưa quý vị, không chỉ phối hợp với lực lượng công an trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Thời gian gần đây, tổ bảo vệ dân phố của phường Nguyễn Thái Bình, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Còn thành lập tổ phản ứng nhanh, hỗ trợ 24 trên 24 các ca F0 đang điều trị tại nhà.
Giúp cho nhiều trường hợp vượt qua cửa tử một cách ngoạn mục.
Từ khi dịch bùng phát trên địa bàn, Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã huy động lực lượng sẵn có là các đồng chí trong ban bảo vệ dân phố trên địa bàn.
Để thành lập đội phản ứng nhanh, thực hiện mục tiêu kép vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa hỗ trợ các trường hợp F đang điều trị tại nhà.
Thì ngay ban đầu khi dịch bắt đầu bùng phát trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nói chung và cái địa bàn phường Nguyễn Thái Bình nói riêng thì xác định.

đã vi động lực lượng sẵn có là các tổng chí trong bang bảo vệ dân phố trên địa bàn
để thành lập đội phản ứng nhanh thực hiện mục tiêu kép vừa đảm bảo an ninh trật tự
Giờ đã tiếp nhận hơn là rất là nhiều ca, trong đó có những người già đi không được. Hỗ.

Gọi cho cái phản ứng nhanh thì phản ứng nhanh đem bình oxy đến là chẩn đoán ban đầu, báo về cho trung tâm để trung tâm hướng.
vừa hỗ trợ các trường hợp f đang điều trị tại nhà

Đã kịp thời cứu sống hàng chục ca F0 diễn tiến nặng. Sau khi cung cấp oxy, những ca nặng đã được chuyển đến bệnh viện tuyến trên để điều trị. Việc làm.

đã vi động lực lượng sẵn có là các tổng chí trong bang bảo vệ dân phố trên địa bàn
để thành lập đội phản ứng nhanh thực hiện mục tiêu kép vừa đảm bảo an ninh trật tự

để thành lập đội phản ứng nhanh thực hiện mục tiêu kép vừa đảm bảo an ninh trật tự
và hỗ trợ bệnh nhân tiếp cận f để kịp thời sơ cứu ban đầu và tiếp xúc cho họ bình oxy
từ ngày thành lập ngày hai mươi ba tháng tám lập phản ứng nhanh phù nguyên pháp bình

Đuối nước, phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm lợi dụng thời điểm.
và một số lượng lực lượng của lực lượng bảo vệ dân phố

và hỗ trợ bệnh nhân tiếp cận f để kịp thời sơ cứu ban đầu và tiếp xúc cho họ bình oxy

từ ngày thành lập ngày hai mươi ba tháng tám lập phản ứng nhanh

Chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Giao thông Vận tải trong tình hình diễn biến.
Phức tạp của dịch bệnh covid 19 trên toàn quốc cũng như đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam dừng việc mở bán vé.
Trên các đường bay nội địa.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu hãng hàng không có trách nhiệm hoàn trả tiền.
Cho khách theo đúng kênh hành khách đã thực hiện việc thanh toán vé trên các chuyến bay nội địa.
Được xuất từ sau ngày 21 tháng 7 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình vừa có văn bản gửi các sở ngành địa phương.
Và doanh nghiệp nhà nước thuộc thành phố về việc lưu thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Và theo đó thì Ủy ban nhân dân thành phố cho phép lực lượng giao hàng công nghệ là shipper.
Được hoạt động trở lại tại 8 địa phương vùng đỏ gồm thành phố Thủ Đức, các quận huyện.
Quận 8, 12, Gò Vấp.
Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn với điều kiện phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Ubnd tp cho phép lực lượng shipper theo danh sách của Sở Công Thương.
Lưu thông ra đường theo phạm vi một quận, huyện, thành phố Thủ Đức trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 8 quận huyện thành phố Thủ Đức vùng đỏ.
Được tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 14 quận huyện còn lại đã được hoạt động trước đó.
Được tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Thưa quý vị, hiện người tham gia giao thông khi đi qua tất cả các trạm chốt kiểm soát dịch.
Tại các ngõ ra vào thành phố trên toàn quốc thì cùng với việc xuất trình các loại giấy tờ.
Có liên quan như giấy đi đường, chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân.
Thì người tham gia giao thông sẽ được yêu cầu tiến hành khai báo y tế di chuyển nội địa.
Người dân sẽ khai báo y tế, kiểm soát di biến động tại địa chỉ.
Sức khỏe dâncưquốcgia.gov.vn.
Tuy nhiên thì để giảm thiểu thời gian tránh ủn ứ hay tập trung khi qua trạm chốt.
Bộ Công an khuyến cáo với người dân cần chủ động để khai báo tại nhà.
Và sử dụng mã QR code được cấp để đối chiếu.
Chốt kiểm soát dịch, thay vì phải kê nhiều bàn ghế để người dân khai báo bằng giấy như trước đây.
Thì hiện người dân đã làm quen với khai báo điện tử.
Các bước hướng dẫn khai báo được dán cụ thể.
Lực lượng chức năng thời gian này cũng phân công cán bộ hỗ trợ người dân.
Trong quá trình kê khai tại trạm chốt kiểm soát.
Đây cũng là lần đầu tiên đi khai báo như này.
Khai báo điện tử nếu mà người ta mà thường xuyên phải đi làm thì nó sẽ hỗ trợ tốt hơn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi cố gắng là hướng dẫn công dân.
Khai báo online là chủ yếu.
Và những trường hợp nào mà không có điện thoại mà không đủ điều kiện để vào mạng.
Thì chúng tôi sẽ hướng dẫn công dân khai giấy.
Mỗi ngày, lưu lượng người và phương tiện qua trạm kiểm soát này khá lớn.
Tuy nhiên, tình trạng ùn tắc đã giảm so với trước.
Điều này một phần nhờ vào việc triển khai đồng bộ hệ thống quản lý công dân vùng dịch của Bộ Công an.
Ví dụ, hiện người dân đi từ Hà Nam lên Hà Nội.
Người dân chỉ cần khai báo duy nhất một lần tại địa chỉ.
Mã QR được cấp dùng để đối chiếu tại cả hai điểm chốt Hà Nam và Hà Nội.
Thời gian đối chiếu chưa đến một phút.
Khai báo bằng mã QR này rất là tiện bởi vì là mình có thể.
Các cái thông tin thì đã có sẵn mình theo hướng dẫn.
Mình chỉ cần điền thông tin theo hướng dẫn rất là nhanh và tiện lợi.
Thì nó cũng giúp ích cho mình bởi vì là nó có cái thời gian tận 3 ngày.
Thì lúc mà mình đi đến các địa điểm khác.
Trong khoảng thời gian 3 ngày mình chỉ cần đưa cái mã QR ra.
Thì mình có thể không cần phải khai báo thêm, thì rất là tiện lợi và nhanh.
Đại đa số quần chúng nhân dân đi qua chốt thì đã đều chuẩn bị sẵn cái khai báo sẵn ở nhà.
Và đến chốt chỉ việc quét QR code.
Thì việc đó thì đã làm cho giảm tải rất là nhiều.
Cái việc thứ nhất là phải tiếp xúc giữa quần chúng nhân dân với cả lực lượng chức năng.
Thứ hai là rất là nhanh, không xảy ra ủn tắc tại các điểm chốt khai báo nữa.
Theo thống kê của Bộ Công an.
Tính đến ngày 30 tháng 8.
Hệ thống phần mềm ghi nhận.
Số lượng tờ khai báo y tế online đi qua các trạm kiểm soát.
Trong quá trình xác thực.
Nhiều tờ khai bị từ chối do công dân nhập sai thông tin.
Thông tin không khớp với giấy tờ tùy thân.
Kể cả khi người ta đã có QR code sẵn.
Nhưng lực lượng chức năng tại chốt vẫn phải quét lại và phải đọc.
Phải đọc từng dòng kiểm tra một.
Khi thấy khớp về các cái thông tin thì mới cho quần chúng nhân dân nó đi được.
Còn nếu mà sai ở chỗ nào thì có thể thực hiện ngay tại chỗ là việc khai báo lại.
Và nếu mà có hướng dẫn.
Thì người dân cũng khai báo cũng rất là nhanh thôi.
Không có gây phiền hà hay ùn tắc gì.
Hiện đã có trên 2.700 trạm kiểm soát dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Đưa vào sử dụng phần mềm quản lý công dân vùng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang áp dụng hệ thống này.
Tại các chốt kiểm soát trong nội đô.
Đây là lần thứ hai thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Và theo ghi nhận.
Đa số người dân đều khai báo trước tại nhà.
Không xảy ra tình trạng ùn ứ khi áp dụng khai báo di chuyển nội địa.
Công an thành phố Hà Nội cho biết trong thời gian tới.
Tại hơn 4.000 chốt nội đô của thành phố Hà Nội.
Sẽ triển khai việc đưa vào hệ thống khai báo quản lý công dân vùng dịch.
Chính vì vậy người dân cần phải chủ động khai báo y tế tại nhà.
Và với mã QR, người dân có thể thuận lợi hơn trong việc di chuyển.
Chúng tôi xin được nhắc lại một lần nữa.
Hiện người dân khi ra vào vùng dịch thì cần thực hiện khai báo.
Trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Những thông tin khai báo cần trung thực.
Đảm bảo tính chính xác nhằm tạo điều kiện cho công tác quản lý di biến động.
Truy vết F0, F1, F2 được kịp thời nhanh chóng khi cần thiết.
Cũng như đáp ứng ngày càng cao yêu cầu phòng chống dịch.
Quý vị thân mến, thời gian qua lực lượng công an nhân dân.
Đã tích cực phối hợp cùng với các lực lượng khác.
Không quản ngại khó khăn nguy hiểm để chống dịch.
Họ là những chiến binh nhiệt huyết góp phần cùng với cả hệ thống chính trị.
Ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Và trở thành tấm lá chắn vững vàng giữa đại dịch.
Mục Sống đẹp ngày hôm nay sẽ là câu chuyện về người chiến sĩ công an.
Đã cùng đồng đội của mình nỗ lực làm tốt công tác phòng chống dịch.
Phòng chống tội phạm tại thành phố Hải Phòng.
Ngày 13 tháng 8, tại chốt kiểm dịch COVID-19 số 1 đường 5 thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác đã phát hiện phiếu trả lời kết quả xét nghiệm real time PCR.
Do Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương cấp cho lái xe Nguyễn Văn Cường.
Có dấu hiệu giảm.
Mạo. Mấy năm không thể có kết quả PCR được. Anh nói em nhé. Em không lấy mẫu đúng không? Đúng rồi.
Đây là một trong nhiều vụ việc về vi phạm phòng chống dịch.
Đã được tổ công tác do Thượng tá Nguyễn Xuân Hiến.
Phó trưởng phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hải Phòng.
Làm chốt trưởng phát hiện và xử lý kịp thời.
Thượng tá Nguyễn Xuân Hiến cùng tổ công tác đã túc trực 24 trên 24 giờ tại chốt.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời những vụ việc vi phạm pháp luật.
Vi phạm công tác phòng chống dịch, đảm bảo an toàn cho phương tiện qua chốt.
Những ngày cắm chốt, động lực giúp người cán bộ này hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Chính là sự tin tưởng, yêu thương của đồng đội và nhân dân. Các đồng chí cả cán bộ công an, đồng chí đồng chí Cảm kích trước sự nhiệt tình của đồng chí, tôi đã là một trong hai đồng chí đã xin ở lại chốt sau khi kết thúc cái thời gian mà nhiệm vụ của công an thành phố đề ra thì tôi đã xin ở lại và làm việc cho đến nay. Dịch bệnh vẫn còn diễn
Sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.